Chỉ vì mâu thuẫn với vợ, đối tượng Trần Văn Viên sinh năm 1992.
Chú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã mang đứa con nhỏ chỉ mới 5 tuổi ra thả xuống sông Trường Giang.
Gần 6 giờ đồng hồ sau, thi thể cháu bé mới được tìm thấy.
Vào sáng ngày 17 tháng 2, công an xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cho biết lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2013.
Vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
Thông tin ban đầu vào lúc 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Trần Văn Viên, bố cháu bé đã mang con gái ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải.
Rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng.
Cho công an huyện Núi Thành, công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã xảy ra sự việc trên.